Còn vào đêm ngày 4 tháng 3, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đã tiến hành phiên họp khẩn thứ 6 về tình hình Ukraine.
Phiên họp được tiến hành theo đề nghị của Anh, một trong năm nước ủy viên thường trực.
Sau khi xảy ra vụ tấn công nhằm vào một tòa nhà 5 tầng của nhà máy điện hạt nhân Zaporozhye.
Một trong những nhà máy điện lớn nhất của châu Âu.
Tại cuộc họp, Phó Tổng thư ký Liên Hợp Quốc bà Rosemary DiCarlo khẳng định.
Việc tấn công vào nhà máy điện hạt nhân là trái với luật nhân đạo quốc tế.
Trưởng phái đoàn thường trực Mỹ tại Liên Hợp Quốc, Đại sứ Linda Thomas Greenfield.
Cũng cho rằng việc xảy ra tại nhà máy điện hạt nhân đã đặt cả châu Âu vào tình huống nguy hiểm.
Về phần mình, trưởng phái đoàn thường trực Nga tại Liên Hợp Quốc Vasily Nebenzi.
Bác bỏ các cáo buộc về việc Nga tấn công nhà máy điện hạt nhân ở Ukraine.
Cho rằng đây là những thông tin không đúng sự thật nhằm chống lại Nga.
Đại sứ Nebenzy khẳng định binh sĩ Nga và Ukraine có giao tranh.
Ở khu vực nhà máy điện, nhưng Nga không nã đạn vào nhà máy này.
Liên quan đến vấn đề Tổng thống Ukraine đề xuất gạt Nga ra khỏi vị trí thành viên thường trực.
Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc sau khi Nga tiến hành chiến dịch quân sự ở Ukraine ngày 24 tháng 2.
Thư ký báo chí Nhà Trắng Jen Psaki cho rằng Nga đang lạm dụng vị trí của nước này.
Trong Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Nhưng việc loại Moscow ra khỏi vị trí thành viên thường trực.
Không phải là điều có thể xảy ra.
Bà Psaki một lần nữa khước từ lời kêu gọi của Ukraine về việc thiết lập vùng cấm bay.
Ở nước này. Tuy nhiên, bà nhấn mạnh rằng Washington vẫn hỗ trợ chính phủ Ukraine.
Trong đó có cả hỗ trợ về quân sự quốc phòng.